Thưa quý vị, sáng nay ngày 7 tháng 11, Quốc hội đã thảo luận ở hội trường về dự thảo nghị quyết.
Thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Nhiều ý kiến tán thành với những quy định của dự thảo.
Khẳng định việc cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá sẽ mang lại nhiều lợi ích.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến khẳng định việc ban hành nghị quyết là cần thiết và có tác dụng tích cực.
Đáp ứng nhu cầu của một bộ phận không nhỏ người dân được bình đẳng lựa chọn biển số xe theo sở thích và thông qua đấu giá.
Tăng hiệu lực công tác quản lý đăng ký xe ô tô cá nhân và tăng nguồn thu ngân sách nhà nước.
Cũng tại phiên thảo luận, các đại biểu đã kiến nghị thêm một số vấn đề như công tác tổ chức thực hiện.
Để gia tăng thu ngân sách từ việc đấu giá biển số xe, công tác quản lý biển số được đấu giá, quyền và nghĩa vụ của người trúng đấu giá.
Thay mặt cơ quan soạn thảo, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã phát biểu tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Theo chương trình dự kiến, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Tại kỳ họp thứ tư theo quy trình một kỳ họp.
Cũng trong sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Việc thực hiện luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam liên quan đến thông tin nơi sinh trên hộ chiếu.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, triển khai luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Bộ Công an triển khai cấp hộ chiếu phổ thông mẫu mới cho công dân.
Trước khi phát hành chính thức mẫu hộ chiếu mới, Bộ Công an đã phối hợp với Bộ Ngoại giao thông báo mẫu hộ chiếu mới.
Đến cơ quan đại diện của tất cả các nước tại Việt Nam.
Sau một tháng thông báo theo quy định, không có quốc gia nào có ý kiến.
Tuy nhiên, đến ngày 27 tháng 7 năm 2022, một số quốc gia thông báo tạm dừng cấp thị thực vào hộ chiếu mẫu mới của Việt Nam.
Với lý do trong hộ chiếu không ghi thông tin nơi sinh của người mang hộ chiếu.
Trước tình hình trên, Chính phủ nhận thấy việc nghiên cứu bổ sung thông tin nơi sinh vào trang nhân thân trong hộ chiếu là cần thiết.
Và cần sớm thực hiện trước ngày 1 tháng 1 năm 2023, tạo thuận lợi cho công dân trong việc xin thị thực.
Nhập cảnh, cư trú và làm các thủ tục liên quan ở các nước có yêu cầu.
Thông tin nơi sinh trong hộ chiếu. Do thời gian gấp không kịp sửa đổi luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam hoặc ban hành nghị quyết riêng về vấn đề này.
Vì vậy, Chính phủ xin kiến nghị với Quốc hội đồng ý bổ sung thông tin nơi sinh trên hộ chiếu cấp cho công dân Việt Nam.
Giao Bộ trưởng Bộ Công an sửa đổi, bổ sung văn bản quy phạm pháp luật theo thẩm quyền để bổ sung thông tin nơi sinh vào mẫu hộ chiếu cấp cho công dân Việt Nam.
Đưa nội dung trên vào nghị quyết chung.
chính phủ xin kiến nghị với quốc hội đồng ý bổ sung thông tin nơi sinh trên hộ chiếu cấp cho công dân việt nam
Theo chính phủ, sau khi in bị chú bổ sung thông tin về nơi sinh vào hộ chiếu mẫu mới.
Một số nước thì đã chấp nhận, song chấp nhận này chỉ là tạm thời và đề nghị Việt Nam sớm bổ sung thông tin nơi sinh vào trang nhân thân.
Đặc biệt, Cộng hòa Séc thông báo chỉ chấp nhận hộ chiếu Việt Nam có in bị chú thông tin nơi sinh đến hết năm 2021.
Do vậy, việc bổ sung thông tin nơi sinh vào trang nhân thân của hộ chiếu là cần thiết và cần sớm được thực hiện.
Lý giải việc bổ sung thông tin nơi sinh vào giấy tờ.
Xuất nhập cảnh nói chung thuộc thẩm quyền của Quốc hội.
Việc chính phủ trình và kiến nghị Quốc hội cho bổ sung thông tin nơi sinh trên hộ chiếu là phù hợp.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh cũng đề nghị Chính phủ nghiên cứu theo hướng mở rộng, bổ sung nơi sinh vào giấy tờ xuất nhập cảnh nói chung.
Để đảm bảo quyền, lợi ích hợp pháp, ổn định lâu dài cho công dân Việt Nam.
Việc bổ sung thông tin nơi sinh vào hộ chiếu sẽ đảm bảo quyền lợi ích hợp pháp, ổn định lâu dài cho công dân Việt Nam khi thực hiện hoạt động xuất nhập cảnh tại các nước.
Ủy ban Quốc phòng An ninh cho rằng việc bổ sung thông tin nơi sinh vào hộ chiếu thuộc thẩm quyền của Quốc hội, nhất trí với tờ trình của Chính phủ.
Đã đề xuất Quốc hội đưa nội dung trên vào nghị quyết chung của kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Trước đó, từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Phát hành hộ chiếu mẫu mới với nhiều cải tiến về hình thức và tiêu chuẩn kỹ thuật.
Ngay khi phát sinh việc một số nước thông báo tạm thời dừng cấp thị thực vào hộ chiếu mẫu mới của Việt Nam do thiếu thông tin nơi sinh.
Bộ Công an đã chủ động phối hợp với Bộ Ngoại giao và các cơ quan chức năng có giải pháp xử lý kịp thời.
Không để công dân gặp khó khăn trong quá trình làm thủ tục xuất cảnh.
Không để người dân phải chờ đợi lâu trong cái quá trình mà được cấp phát hộ chiếu.
Cũng như là cái cũng có một số những cái phát sinh là liên quan đến cái.
Nơi sinh, các yêu cầu của các sứ quán khác.
Nhưng mà ngay sau đó thì Bộ Công an đã báo cáo Chính phủ và cũng đã giải quyết rất kịp thời cho người dân.
Và đáp ứng được tốt cái việc là sử dụng cái cuốn hộ chiếu của Việt Nam trong thời gian tới.
Vương quốc Anh công nhận hộ chiếu của Việt Nam.
Chúng tôi khuyến khích tất cả những ai đang sử dụng mẫu hộ chiếu mới này.
Cập nhật và kiểm tra thông tin thường xuyên về các quy định liên quan.
Đảm bảo việc di cư, xuất nhập cảnh an toàn và hợp pháp.
Nhằm tạo thuận lợi cho công dân khi xin thị thực, nhập cảnh, cư trú.
Và làm thủ tục liên quan ở nước có yêu cầu, nhất là Séc và các nước trong khối Schengen.
Việc bổ sung nơi sinh cần được thực hiện trước ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Việc này sẽ tránh những phát sinh tương tự, bảo đảm quyền lợi ích hợp pháp.
Ổn định lâu dài cho công dân Việt Nam khi nhập cảnh tại tất cả các nước.
Bộ Công an mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm ủng hộ.
Đồng hành của cấp ủy chính quyền địa phương, đoàn đại biểu Quốc hội và đại biểu Quốc hội.
Trong việc tăng cường sự kết nối, nâng cao cải cách hành chính.
Xây dựng xã hội số phục vụ nhân dân.
Đây là một trong những nội dung quan trọng được Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại buổi làm việc giữa Bộ Công an với đoàn đại biểu Quốc hội.
Các tỉnh Phú Thọ, Sơn La và Bình Dương.
Tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội, Bộ Công an.
Buổi làm việc được diễn ra vào chiều nay tại thủ đô Hà Nội.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư được thành lập nhằm mục tiêu.
Quản lý, quản trị xã hội một cách toàn diện, đầy đủ, thông minh nhất.
Những số liệu cụ thể với nhiều trường thông tin ở các cấp.
Sẽ đáp ứng phục vụ cho công tác quản lý quản trị xã hội.
Phục vụ nhân dân thuận lợi nhất.
Với quy mô lớn, tiện ích hiện đại, được bảo mật tốt.
Cơ sở dữ liệu của trung tâm là nền tảng giúp ích rất nhiều.
Cho các bộ ngành trong việc khai thác, sử dụng, ứng dụng.
Vào hoạt động quản lý điều hành.
Hiện các địa phương đang thể hiện quyết tâm chính trị rất lớn.
Trong việc lãnh đạo, chỉ đạo các đơn vị chức năng triển khai.
Thực hiện đề án 06.
Vì vậy mong muốn Bộ Công an tiếp tục hỗ trợ hướng dẫn.
Để các tỉnh thực hiện hiệu quả đề án, đảm bảo tiến độ và chất lượng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Để minh chứng cho sự tiện ích, hiệu quả trong công tác khai thác.
Cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia.
Việc phải thay đổi cách quản lý truyền thống bằng quản lý dân cư.
Bằng dữ liệu số dân cư quốc gia là vấn đề quan trọng.
Việc kết nối giữa các bộ ngành địa phương sẽ tạo nên trung tâm.
Kết nối thông tin quốc gia tạo nên một nguồn tài nguyên vô tận.
Phục vụ cho việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Hàng tháng, Bộ Công an cũng sẽ tăng cường trao đổi với các địa phương.
Về dữ liệu dân cư, bảo vệ nguồn tài nguyên, đảm bảo an ninh an toàn.
Dữ liệu cá nhân.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định với vai trò, vị trí.
Bộ Công an luôn sẵn sàng hỗ trợ, giúp đỡ, tư vấn, hướng dẫn các bộ ngành địa phương.
Triển khai những phần việc có liên quan đến thực hiện đề án sáu.
Đảm bảo an toàn, an ninh hiệu quả, đồng thời mong muốn sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Của các bộ ngành và chính quyền các cấp phục vụ cho việc điều hành quản lý.
Của lãnh đạo chính quyền địa phương.
Chiều nay mùng 7 tháng 11, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc với Công an thành phố Hà Nội.
Về kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Của Công an thành phố Hà Nội 9 tháng năm 2022, công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Năm 2021 và 9 tháng năm 2022.
Đánh giá cao kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Và đào tạo bồi dưỡng cán bộ 9 tháng đầu năm của Công an thành phố Hà Nội.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đặc biệt nhấn mạnh, đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội phải xác định đây là công tác có vị trí vai trò đặc biệt quan trọng.
Cấp ủy các cấp phải quan tâm chăm lo đến công tác chính trị tư tưởng đối với đảng viên và cán bộ chiến sĩ.
Đối với xây dựng công an xã thị trấn chính quy, Thứ trưởng đề nghị Công an thành phố Hà Nội.
Tích cực tham mưu Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội quan tâm chỉ đạo chính quyền cơ sở, phối hợp với Bộ Công an quan tâm tháo gỡ khó khăn vướng mắc, bảo đảm cơ sở.
Vật chất, trang thiết bị, phương tiện, cơ chế, chế độ chính sách cho công an xã thị trấn chính quy, lực lượng bán chuyên trách trước đây.
Nhằm khắc phục khó khăn, hòa nhập với địa phương và đảm bảo nguồn cho lực lượng tham gia bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng nêu rõ, Công an thành phố Hà Nội phải đặc biệt quan tâm đến công tác nghiệp vụ cơ bản.
Coi trọng công tác phòng ngừa, trong đó chú trọng công tác nắm tình hình từ sớm từ xa khi chưa xảy ra vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, Thứ trưởng yêu cầu Công an thành phố Hà Nội tập trung thực hiện quyết liệt các giải pháp đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự.
Ma túy một cách cơ bản và bền vững, xây dựng triển khai kế hoạch mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 105 năm Cách mạng tháng 10 Nga thành công.
Trải qua các thời kỳ, Liên bang Nga và Việt Nam đã có sự hợp tác giúp đỡ trên nhiều lĩnh vực, trong đó thì có lĩnh vực an ninh.
Từ thời Xô Viết tới nay thì Học viện Volgograd đã giúp Bộ Công an Việt Nam đào tạo hàng nghìn học viên phục vụ đắc lực cho công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội của đất nước.